Vào hồi 10 giờ ngày 12 tháng 6, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,6 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông trên khu vực phía nam đảo Hải Nam Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo trong 12 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 đến 20 km, đi vào vịnh Bắc Bộ và có khả năng mạnh lên thành bão.
Đến 22 giờ ngày 12 tháng 6, vị trí tâm bão cách huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Khoảng 120 km về phía nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong 12 đến 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ cũng đi được 15 đến 20 km.
Đi vào đất liền và ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh thành thuộc khu vực Đông Bắc Bộ.
Bắc Trung Bộ, sau đó suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được 15 km, đi sâu vào đất liền, sau đó suy yếu thành một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau mạnh lên thành bão, từ chiều nay ngày 12 tháng 6.
Ở vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ, có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét, biển động mạnh.
Trở lại với thời tiết trên đất liền, vùng áp thấp nhiệt đới sau có thể mạnh lên thành bão.
Đang di chuyển hướng về đất liền nước ta.
Ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền các tỉnh Bắc Bộ. Nên từ hôm nay đến ngày 14 tháng 6.
Sẽ có mưa rào và rông trên diện rộng, lượng mưa phổ biến từ 80 đến 150 mm, có nơi cao hơn.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió rất mạnh.
Cùng với đó, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Do có mưa nên mức nhiệt 2 ngày tới tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ không cao.
giao động từ 25 đến 32 độ.
Sang đến ngày 15 khi bão suy yếu, mưa giảm nhanh.
Cùng nền nhiệt tăng trở lại.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ trong 2 ngày tới cũng có mưa rào và dông trên diện rộng.
Có nơi có mưa vừa mưa to đến rất to kèm theo tố lốc mạnh.
Do mưa rồn rập trong thời đoạn ngắn nên nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt độ trên khu vực không quá cao, cao nhất ngày giao động từ 29 đến 32 độ.
Sau đó sang đến ngày 15 tháng 6, mưa giảm, mức nhiệt sẽ tăng dần trở lại.
Lui xuống Trung Bộ trong 2 ngày tới, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Cũng chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới sau mạnh lên thành bão.
Nên cũng có mưa rông mạnh với lượng mưa phổ biến từ 80 150 mm cả đợt.
Riêng phần từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, lượng mưa có thể lên tới 150 đến 250 mm cả đợt.
Vùng núi phía Tây tại đây cũng có nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất nguy hiểm.
Nền nhiệt tại đây chỉ giao động từ 27 đến 33 độ.
Phải sang đến ngày 15 tháng 6.
Khi bão suy yếu dần, mưa mới giảm dần cả về diện và lượng.
Cùng với đó nền nhiệt độ tăng nhanh, nắng nóng xuất hiện trở lại.
Với khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nằm ngoài vùng tác động của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới.
Vì thế chỉ có mưa rông vài nơi, sau phổ biến tạnh giáo.
Nền nhiệt tại đây sẽ duy trì ở ngưỡng 26 ba mươi năm độ.
Vùng cao Tây Nguyên trong hôm nay và ngày mai.
Thời tiết phổ biến ngày trời nắng gián đoạn.
Chiều và tối có mưa rào và rông.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to và rông mạnh.
Với mức nhiệt giao động từ 21 đến 31 độ.
Sau đó mưa có xu hướng giảm nhẹ.
Cùng nền nhiệt tăng lên từ 1 đến 2 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng có mưa rào và rông lúc chiều tối.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to kèm theo tố lốc mạnh.
Ban ngày có nắng gián đoạn.
Với nền nhiệt trưa chiều giao động từ 29 đến 32 độ.
Sang ngày 14 tháng 6 mưa giảm dần.
Cùng với đó nền nhiệt sẽ tăng nhẹ trở lại.